Do tác động của bão số 4 hút độ ẩm, mây từ khu vực Bắc Bộ tập trung vào hoàn lưu nên gây ra hiệu ứng phơn kết hợp với trường phân kỳ trên cao.
Nên ở khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 cho đến 38 độ, thậm chí có nơi trên 39 độ.
Với hình thái thời tiết này sẽ khiến cho các cán bộ trực chốt gặp nhiều khó khăn trong quá trình làm nhiệm vụ.
Nên với những cán bộ thực hiện nhiệm vụ cần bổ sung nước đầy đủ để tránh mất nước hay sốc nhiệt khi nhiệt độ tăng cao, nhất là vào thời điểm trưa chiều.
Còn đối với các tỉnh thành phía Nam thì nhiệt độ có phần dễ chịu hơn khi trời nhiều mây, nắng không quá gay gắt. Chiều tối sẽ có mưa dông rải rác, những cơn mưa sẽ làm không khí ở khu vực này trở nên thoáng đãng hơn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày khoảng từ 31 đến 34 độ C. Tuy nhiên trong cơn dông quý vị cần lưu ý lốc và gió giật mạnh.
Và nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành trên cả nước.